Liên Bộ Công Thương Tài chính mới có thông tin điều hành giá xăng dầu thực hiện từ 16 giờ chiều nay.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 tăng 985 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 956 đồng một lít.
Giá các loại dầu tăng từ 311 đến 363 đồng một lít kg.
Trong lần điều chỉnh này, Liên Bộ Công Thương Tài chính giữ nguyên mức trích quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Như vậy, giá bán các mặt hàng xăng dầu được điều chỉnh như sau.
Xăng E5 RON 92 tăng lên 20.688 đồng một lít, xăng RON 953 tăng lên 22.191 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05S lên mức 17.695 đồng một lít. Dầu hỏa có giá bán với 16.625 đồng một lít.
dầu mazut một trăm tám mươi cst ba năm s sau khi điều chỉnh tăng lên mức mười sáu đồng

Các mức giá mới và thời điểm trích quỹ bình ổn giá xăng dầu đều được áp dụng từ 16 giờ chiều nay, ngày 2 tháng 5.